Trong chuyến thăm chính thức Trung Quốc từ ngày 12 đến ngày 16 tháng 9, Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an và đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam đã tới thăm.
Thành phố Trùng Khánh, Trung Quốc. Vào sáng ngày hôm nay, Đại tướng Tô Lâm đã hội kiến với đồng chí.
Viên Gia Quân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy thành phố Trùng Khánh, Trung Quốc.
Cùng dự có Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an Việt Nam.
Bí thư Thành ủy thành phố Trùng Khánh Viên Gia Quân bày tỏ vui mừng được đón tiếp đồng chí Bộ trưởng.
Tô Lâm và đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam tới thăm thành phố Trùng Khánh.
Đồng chí Viên Gia Quân đã thông tin tới đoàn một số nét khái quát về thành phố Trùng Khánh.
Về tình hình kinh tế xã hội và công tác bảo đảm an ninh trật tự, đấu tranh phòng chống tội phạm.
Trên địa bàn thành phố. Trùng Khánh được mệnh danh là Sơn Thành, thành phố xây dựng trên núi.
Là một trong bốn thành phố trực thuộc trung ương của Trung Quốc, có nền kinh tế phát triển mạnh mẽ.
Năng động và có cơ sở hạ tầng giao thông đồng bộ hiện đại. Với vị trí quan trọng về lịch sử.
Văn hóa và vai trò trung tâm phát triển hàng đầu của khu vực miền Trung và miền Tây Trung Quốc.
Trùng Khánh có nhiều đóng góp cho phong trào cách mạng giải phóng dân tộc của Trung Quốc trước đây.
Và sự phát triển của Trung Quốc ngày nay. Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ ấn tượng và đánh giá cao.
Những thành tựu to lớn mà Trùng Khánh đã giành được trên các mặt chính trị, kinh tế, văn hóa.
Xã hội, bảo đảm dân sinh, bảo vệ môi trường, nhất là trong quán triệt thực hiện tinh thần.
Nghị quyết Đại hội 20 của Đảng Cộng sản Trung Quốc. Bộ trưởng Tô Lâm cho biết.
Năm 2015, văn phòng xúc tiến thương mại đầu tiên của Việt Nam đã được đặt tại Trùng Khánh.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị hai bên tiếp tục tăng cường hợp tác, nâng cao hiệu quả thực chất trên.
Các lĩnh vực như kinh tế, thương mại, khuyến khích các doanh nghiệp Trùng Khánh đầu tư công nghệ.
Xanh, tiên tiến hiện đại vào Việt Nam, tăng cường giao lưu văn hóa, giáo dục và nhân dân.
Tạo điều kiện cho văn phòng xúc tiến thương mại của Việt Nam hoạt động hiệu quả và sớm mở.
Tổng lãnh sự quán Việt Nam tại Trùng Khánh. Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, hiện nay công an.
Thành phố Trùng Khánh với công an các địa phương Việt Nam, trong đó có Cần Thơ, đã có nhiều hoạt.
Động hợp tác cụ thể và đạt kết quả tốt trên các lĩnh vực. Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ mong muốn và.
Đề nghị lãnh đạo thành phố Trùng Khánh tiếp tục quan tâm tạo điều kiện cho cơ quan an ninh và.
Thực thi pháp luật thành phố Trùng Khánh, tăng cường hợp tác với công an các đơn vị địa phương của Việt Nam.